Tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, đoàn đại biểu Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam do Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng dẫn đầu.
Hội đàm với đoàn đại biểu Bộ Kế hoạch và Đầu tư Lào do Bộ trưởng Su Phan Kẹo My Say dẫn đầu.
Tham dự còn có đại diện Văn phòng Chính phủ Việt Nam cùng hàng chục lãnh đạo.
Chuyên viên các cục vụ của hai bộ và đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Lào.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng tập trung đánh giá việc triển khai thực hiện thỏa thuận.
Về kế hoạch hợp tác giữa Chính phủ Việt Nam và Chính phủ Lào năm 2019 và trao đổi nghiệp vụ chuyên môn về kế hoạch đầu tư.
Bộ trưởng Sụ Phan Kẹo Misay khẳng định tiếp tục học hỏi kinh nghiệm của Việt Nam để thực hiện việc điều chỉnh cơ cấu đầu tư.
Nhà nước và kinh tế vĩ mô, cho rằng nhiều dự án của Việt Nam tại Lào đạt hiệu quả tốt và đề xuất Việt Nam tiếp tục mua điện của Lào.
Ngay sau hội đàm, Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng và Bộ trưởng Sụ Phan Kẹo Misay ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam và Bộ Kế hoạch và Đầu tư Lào giai đoạn 2019-2025.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 6, đoàn đại biểu đã đến chào xã giao Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith.